Hàng chục năm nay, những người dân ở thôn Xuân Đâu, xã Xuân Quang, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Khốn khổ vì mùi hôi và nguồn nước ô nhiễm nặng do bãi rác thải sinh hoạt gần đó gây ra.
Theo người dân ở đây thì họ đã nhiều lần kiến nghị lên các cơ quan chức năng nhưng không giải quyết được.
Nhiều hộ gia đình không chịu được đã phải chuyển nhà đến nơi khác để sinh sống.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Lào Cai.
3 năm trước, xưởng gỗ của gia đình ông Trần Văn Quang là xưởng gỗ có tiếng ở xã Xuân Quang, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Tuy nhiên hiện nay xưởng gỗ đã phải dừng hoạt động do sự ô nhiễm từ bãi rác thải Xuân Đâu gần đó.
Mỗi ngày hàng chục mét khối rác thải được thu gom từ thị trấn Lu và các xã lân cận của huyện Bảo Thắng đều đổ dồn về đây.
Điều đáng nói là bãi rác này không qua bất kỳ một khâu xử lý nào và tồn đọng từ hàng chục năm nay, gây ô nhiễm nặng nề cho môi trường xung quanh.
Thế xong mỗi một đợt mưa thì như vậy là nước nó rác là nó tràn hết về xuống khu dưới này.
Thế cụ thể nó nhất là những cái ngày mà như vậy là nắng như thế này mà đốt như thế này là cái mùi nó rất là khó chịu.
Nói chung là như nhà tôi là 7-8 khẩu là giờ còn mỗi mình trụ lại thôi.
Thế còn đại đa số là đã đi rồi chứ không có ai dám ở đây.
Thì nhất là vào những cái đêm mà như vậy là gió nồm thì thôi rồi, nó ngửi cái mùi nó thì.
nó khó chịu lắm
Cháu nội của tôi bây giờ là hai cháu là toàn mắc cái đường hô hấp.
Thế cứ lúc đốt rác nhiều là tôi lại cho cháu đi sơ tán, đi sang bà ngoại để sơ tán.
Thế cháu cứ đi xong rồi giờ cháu về thì 2 tháng nay giờ cháu lại hiện tượng lại ốm, cứ về nhà cháu lại ốm.
Ước tính bãi rác thải này tồn đọng khoảng 50.000 mét khối rác và 16.000 mét khối đất nhiễm rác.
Thực tế thì bãi rác chưa có hệ thống chống thấm đáy, hệ thống thu gom nước mặt, nước dỉ.
Nên hiện tượng ô nhiễm môi trường ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng nước mặt, nước ngầm, môi trường đất, không khí và sức khỏe của người dân trong vùng.
Không chỉ vậy, bãi rác còn gây ảnh hưởng lớn về kinh tế cho người dân khi không thể nuôi trồng được gì.
Bây giờ cái bãi rác này bây giờ phải xử lý như thế nào để cho dân chúng tôi ở đây đỡ ô nhiễm môi trường là thứ nhất này.
Và cái không khí này ảnh hưởng đến con người và chăn nuôi là quan trọng nhất.
Chúng tôi ở đây bây giờ mà là người dân mà chúng tôi mà không chăn nuôi, không trồng trọt thì.
Chúng tôi không kiếm gì mà sống được.
Cho nên chúng tôi bây giờ ảnh hưởng đến môi trường lớn, chúng tôi cũng đề nghị với các cấp có thẩm quyền này.
Đề nghị với cấp trên xử lý thế nào để cho chúng tôi đỡ ô nhiễm vào cái môi trường.
Theo người dân địa phương, đã có những đoàn cán bộ xuống kiểm tra khu vực này.
Nhưng đến thời điểm hiện tại, phương pháp xử lý ở đây vẫn chỉ là đốt.
Hàng ngày người dân vẫn phải sống chung với tình trạng ô nhiễm mà chưa biết đến bao giờ mới thoát khỏi.